Công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an xã Bình Đông, thị xã Gò Công bắt quả tang 24 đối tượng đang tham gia đánh bạc bằng hình thức đánh bài cào ăn thua bằng tiền tại hộ của gia đình ông Hồ Thanh, trú tại ấp Hòa Thân, xã Bình Đông, thị xã Gò Công.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ 39 bộ bài tây, 22 xe mô tô, 21 điện thoại di động các loại và hơn 210 triệu đồng trên chiếu bạc và trên người các đối tượng.
Tụ điểm này do Nguyễn Minh Vương ngụ tại ấp Muôn Nghiệp, xã Bình Đông tổ chức từ nhiều tháng nay, còn đối tượng Hồ Thanh Tuấn, trú tại xã Bình Đông là người chứa bạc.
Trong số 24 đối tượng bị bắt quả tang có 18 đối tượng là phụ nữ. Hiện công an thị xã Gò Công đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng, lập biên bản 16 đối tượng tham gia, cho gia đình bảo lãnh chờ xác minh làm rõ vai trò từng đối tượng để xử lý theo quy định.
Vào khoảng 1 giờ ngày hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
Kiểm tra quán karaoke 179 ở ấp Bình Thới 3, xã Bình Thới do Nguyễn Thành Nhân sinh năm 1979, trú tại phường Phú Khương, thành phố Bến Tre làm chủ đã phát hiện nhiều đối tượng sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra ba phòng karaoke đang hoạt động, lực lượng công an đã phát hiện 25 người đang tổ chức uống bia và hát trong phòng.
Phát hiện một khay đựng chất bột màu trắng và 18 gói ni lông có chứa nhiều hạt tinh thể màu trắng nghi vấn là ma túy.
Tiến hành test nhanh các đối tượng trên.
Phát hiện có 13 đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Qua làm việc, các đối tượng đều thừa nhận hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong khi đó, thì một số lượng lớn hộp si sa không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc cũng vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện.
Qua công tác kiểm tra, các lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở gần 7.000 hộp shisha không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Theo lời khai ban đầu của lái xe Đỗ Hải Dưỡng, trú tại xã Yên Lương, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Số xì xa này được thuê trở từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội tiêu thụ.
Được biết mỗi hộp shisha bị lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa thu giữ có trọng lượng 250 g, tổng trọng lượng là hơn 7.000 hộp với khoảng 2 tấn.
Và bản tin nhanh đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.